Ngày 17 tháng 4, biên đội tàu cảnh sát biển 8003 và 8004 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Đã bắt đầu thực hiện nhiệm vụ kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ lần thứ nhất năm 2015.
Với lực lượng cảnh sát biển Trung Quốc.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên, góp phần gìn giữ và phát triển tình đoàn kết.
Hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Bắt đầu từ ngày 17 tháng 4, biên đội tàu cảnh sát biển 8004 và cảnh sát biển 80.
Đã lên đường thực hiện hải trình kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ.
giữa Việt Nam và Trung Quốc lần thứ nhất năm 2015.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc sẽ chính thức tuần tra, kiểm soát trong vòng 3 ngày.
Bắt đầu từ ngày 18 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4 tại vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Kính thưa quý vị và các bạn, đây là lần thứ 13 lực lượng cảnh sát biển hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Tiến hành kiểm tra liên hợp nghề cá trên Vịnh Bắc Bộ.
Thông qua hoạt động này thì cho thấy ý thức.
Chấp hành pháp luật của ngư dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc đã được nâng lên rõ rệt.
Đồng thời thông qua hoạt động tuần tra chung đã góp phần nâng cao tình đoàn kết hữu nghị.
Giữa ngư dân và lực lượng thực thi pháp luật trên biển của hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Là hoạt động được tổ chức thường niên, hoạt động kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ Việt Nam Trung Quốc.
Góp phần giữ gìn và phát triển tình đoàn kết, hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Thực hiện tốt thỏa thuận chung trong việc kiểm tra liên hợp nghề cá giữa cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc.
Đồng thời góp phần giữ gìn, bảo tồn và khai thác bền vững nguồn tài nguyên, sinh vật biển.
Hoạt động kiểm tra liên hợp nghề cá năm 2017 cũng nhằm tăng cường công tác quản lý tàu cá hoạt động.
Trên vùng biển của hai nước và trao đổi nghiệp vụ của lực lượng thực thi pháp luật trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Qua hoạt động tuần tra, kiểm tra, giám sát chung sẽ giúp lực lượng cảnh sát biển Việt Nam Trung Quốc.
Nắm chắc tình hình an ninh trật tự trên biển, tuyên truyền, xử lý vi phạm nghề cá bằng giải pháp nhân đạo.
Giúp ngư dân hai nước chấp hành nghiêm pháp luật và quy định khai thác thủy sản trong vùng nước hiệp định ở Vịnh Bắc Bộ.